Mà còn viết nên những lời ca làm rung động trái tim.
Tiếng hát từ cột mốc Ba Biên của Thượng tá nhạc sĩ Tuấn Anh là một trong những sáng tác như thế.
Ca khúc Tiếng hát từ cột mốc Ba Biên đường phổ nhạc từ thơ nên tác phẩm giàu hình ảnh.
Và đẹp từ ca từ đến giai điệu, âm hưởng trữ tình, sâu lắng và ẩn hiện ở đó là đại cảnh biên cương hùng vĩ.
Ở điểm đặc biệt, ngã ba biên giới Việt Nam, Lào, Campuchia.
Tại cửa khẩu Bờ Y Con Tum.
Trước khi đến với nội dung chính của chương trình tuần này.
Mời quý vị và các bạn điểm qua những hoạt động văn hóa văn nghệ đã diễn ra tuần qua.
Viện Pháp tại Hà Nội phối hợp Nhà xuất bản Thế giới và Hội hữu nghị Việt Pháp.
Tổ chức buổi tọa đàm giới thiệu ấn phẩm tiếng Pháp của cuốn sách.
Chiến dịch Hồ Chí Minh giữa lòng Paris của tác giả nhà ngoại giao lão thành Võ Văn Sung.
Tập trung vào những hoạt động ngoại giao dồn dập từ sau hiệp định.
Paris đến khi nước nhà thống nhất, tác giả Võ Văn Sung tái hiện một cách chân thực.
Và sống động tầm vóc của nền ngoại giao Việt Nam hiện đại.
Cuốn sách không chỉ thể hiện nhiều kinh nghiệm thực tiễn quý báu về công tác tuyên truyền đối ngoại.
Vận động chính giới và Việt kiều trong một giai đoạn lịch sử trọng đại.
Mà còn kể những câu chuyện sinh động, chứa chan tình cảm của những người Việt Nam.
Sống xa quê hương nhưng vẫn hướng về Tổ quốc.
Hướng tới kỷ niệm 76 năm.
ngày thành lập quân đội nhân dân hai mươi hai tháng mười hai
Quán quân Sao Mai Thu Hằng đã ra mắt khán giả yêu nhạc album nhạc cách mạng mang tên Hằng.
Album gồm 10 ca khúc nổi tiếng, rất quen thuộc với công chúng như.
Đất nước, Nổi lửa lên em, Ơn Bác Hồ với người Tây Nguyên.
Mẹ, Đường ta đi dài theo đất nước, Tiếng đàn ta lư, Đường tàu mùa xuân.
Album này được nữ ca sĩ thể hiện với phong cách nhẹ nhàng, trẻ trung.
Trong đó có nhiều bài hát được phối theo phong cách nhạc nhẹ tạo sự bất ngờ.
Album mới của Nguyễn Thu Hằng nhằm vượt ra khỏi những điều đã cũ.
Khai mở con đường mới trong âm nhạc của cô. Triển lãm trưng bày khoảng 100 tác phẩm cả điêu khắc và hội họa của hơn 20 nghệ sĩ tham dự. Điểm thu hút của triển lãm này là không gian triển lãm nằm trong một trung tâm thương mại. Điều này giúp công
Chúng dễ dàng tiếp cận với hội họa hơn so với việc tổ chức tại bảo tàng hay phòng tranh. Bên cạnh đó, những khó khăn từ việc triển lãm tại một không gian cộng đồng cũng là thách thức đối với ban tổ chức.
Tuy nhiên, bằng sự tâm huyết của các nghệ sĩ tham gia.
Triển lãm đã mang đến một không gian nghệ thuật cộng đồng nhiều màu sắc.
Cho những người yêu nghệ thuật thủ đô trong mùa triển lãm cuối năm.
Đại thi hào Nguyễn Du, một danh nhân văn hóa lớn, một nhà thơ lớn của dân tộc Việt Nam.
Người đã đưa Truyện Kiều trở thành tác phẩm văn học bất hủ của mọi thời đại.
Nhân kỷ niệm 200 năm ngày mất của Đại thi hào Nguyễn Du.
Bộ phim tài liệu nghệ thuật về Đại thi hào Nguyễn Du đã được ra mắt công chúng.
Bộ phim được chia làm 3 phần gồm Gia thế và tuổi thơ, Phong trần và thanh cao.
Kể về quãng thời gian của Nguyễn Du trưởng thành và ra làm quan.
Cũng như giai đoạn ông sáng tác các tác phẩm như Truyện Kiều, Thanh Hiên Thi Tập.
Những giá trị của truyện Kiều và những di sản mà Nguyễn Du để lại.
Nguyễn Du sinh ra trong một đại gia đình quý tộc.
Bố là tể tướng Nguyễn Nghĩa.
Mẹ là bà Trần Thị Tần xinh đẹp đoan trang, giỏi hát quan họ.
Ông sinh ra trong một thời kỳ lịch sử đầy biến động của xã hội phong kiến.
Nguyễn Du sớm được học hành, giáo dục theo nhãn quan, nhận thức của một gia đình đại quý tộc.
Nhiều đời làm quan to và có truyền thống làm thơ văn.
Những thước phim tài liệu về đại thi hào Nguyễn Du được làm theo thể loại hoàn toàn mới. Ta biết.
Tư liệu nghệ thuật hay nói cách khác là tư liệu chuyện.
Phim dựa trên hai hệ thống nhân vật.
Tuyến đầu tiên là những người thân sống quanh Nguyễn Du trong đời thực.
Tuyến thứ hai là những người con tinh thần trong hệ thống của Truyện Kiều.
Bộ phim được quay tại các huyện ở Hà Tĩnh, huyện Nghi Xuân, Can Lộc, tỉnh Bắc Ninh.
Đình Bảng, Từ Sơn, Thái Bình, Quỳnh Phụ, Vũ Thư, Hà Nội và Huế.
Tái hiện lại nhiều bối cảnh lịch sử thời đại thi hào sinh sống.
Thể hiện một cách xác đáng, trung thực về cuộc đời và thân thế của Nguyễn Du.
Cũng như những tác phẩm của người.
Đấy là thể loại tài liệu đòi hỏi tính chân thực rất cao.
Xem phim là biết cụ Nguyễn Du bằng da bằng thịt như thế nào.
Lớn lên làm sao, phấn đấu và viết tác phẩm như thế nào.
Và sự lan tỏa của Truyện Kiều cũng như tác phẩm khác của cụ Nguyễn Du.
Như thế nào trong đời sống nhân dân.
Nội dung, lời thoại trong phim được lấy từ tư liệu của gia phả.
Một phần là sáng tạo thêm trên cơ sở tâm thức và đạo lý của gia đình người Việt.
Do đây là phim tài liệu nên các chi tiết vẫn phải mang tính xác thực cao.
Phim dựa trên hai hệ thống nhân vật.
Tuyến đầu tiên là những người thân sống quanh Nguyễn Du trong đời thực.
Tuyến thứ hai là những người con tinh thần trong hệ thống của Truyện Kiều.
Cái khó khăn lớn nhất chính là xây dựng hình ảnh của cụ Nguyễn Du.
Bởi vì đây là những lát cắt của cuộc đời của cụ.
Quãng thời gian tuổi thơ của cụ là vì cụ sống trong nhung lụa.
Thì cái diễn viên nó phải là rất là tươi trẻ.
Khi mà đến năm 13 tuổi cùng lúc chịu mấy cái tang liền.
Thì bản thân cụ Nguyễn Du nó không còn mất đi những cái nét tươi trẻ.
Đối với nhân vật Thúy Kiều, quan trọng nhất là phải chọn làm sao.
Mà Thúy Kiều nó phải có một cái nét cổ, người phụ nữ cổ xưa.
Ví dụ cổ cao vai xuôi và khuôn mặt thanh thoát.
Đặc biệt là cái đôi mắt rất là sáng nhưng mà buồn.
Để mà hóa thân vào nhân vật thì tôi phải học cách đi đứng của một đại thi hào.
Rồi học cách ngâm thơ, rồi học cách học võ, rồi cách cầm bút.
Nói chung học tất cả những cái gì mà từ trước đến nay tôi chưa bao giờ được trải nghiệm qua.
Khi mà tôi đảm nhận thì tôi đã phải dành một khoảng thời gian nhất định.
Để làm việc với những nhà kiều học, những người chuyên nghiên cứu về truyện Kiều nói chung.
Và nghiên cứu về cuộc đời Cụ nói riêng.
Thì tôi đã phải đầu tư về hình ảnh, đầu tư về công sức.
Mà tôi cảm thấy đó là một cái thời gian rất là xứng đáng và giá trị trong cuộc đời tôi.
Khi tôi được đảm nhận vai cụ Nguyễn Du.
Trong phim này thì mình đóng vai trò là bà Trần Thị Tần.
Là người vợ thứ ba của tể tướng Nguyễn Nhiễm, là người đã sinh ra Nguyễn Du.
Mà bà Trần Thị Tần thì là quê là ở Bắc Ninh.
Thế nên là một người con gái rất là xinh đẹp, nết na, dịu dàng.
Của một người con gái xứ Kinh Bắc.
Và sau này thì bà Trần Thị Tần cũng ảnh hưởng rất nhiều tới nhân cách.
Cũng như là trong những áng văn thơ của Nguyễn Du.
Mẹ Nguyễn Du cùng với bà ngoại đã gây cho Nguyễn Du những cảm hứng.
Từ những áng vần thơ quan họ Bắc Ninh.
Thì đã tạo nên cái nhân cách cho Nguyễn Du.
Và Nguyễn Du đã qua những lời thơ điệu hát đấy.
Sau này đã sáng tác ra những cái.
Áng văn nổi tiếng khắp thế giới và Việt Nam.
Đại thi hào Nguyễn Du là bộ phim tài liệu nghệ thuật đồ sộ.
Về thân thế, sự nghiệp và tác phẩm.
Các nhà làm phim mong muốn truyền tải cái nhìn đa chiều.
Về một vĩ nhân của dân tộc.
Được sinh ra từ giáo dục truyền thống.
Từ môi trường văn hóa các dòng họ.
Từ sự kế thừa tinh hoa nho học.
Cùng triết lý nhân bản dân gian Việt.
Đông đảo công chúng được hiểu hơn.
Về cái giá trị của nền văn hóa dân tộc Việt.
Và cũng như là giúp cho giới trẻ hiểu sâu sắc hơn.
Về giá trị truyền thống của người Việt Nam.
Và cũng từ đó thì chúng tôi mong muốn gửi đến.
Cho những người yêu truyện Kiều.
Sẽ được sống lại với giá trị của văn hóa xưa.
Đại thi hào Nguyễn Du là bộ phim tài liệu.
Do công ty cổ phần không gian văn hóa Việt Media tổ chức.
Phần 1 của phim đã được công chiếu tại Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Ngay trên quê hương đại thi hảo Nguyễn Du.
Với mong muốn để thế giới hiểu hơn về văn hóa Việt Nam.
về một nhà tài liệu
Một nhà thơ lớn của dân tộc Việt Nam.
Người đã đưa Truyện Kiều thành tác phẩm văn học bất hủ.
Phát huy hào khí Đông A đấy cháu ạ. Lễ hội văn hóa dân gian trong đời sống đương đại.
Được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2019.
Cùng với sự kiện công bố Hà Nội gia nhập mạng lưới.
Các thành phố sáng tạo của UNESCO.
Năm nay, lễ hội văn hóa dân gian trong đời sống đương đại.
Giới thiệu tới công chúng các làng nghề thủ công truyền thống.
Và sắp đặt, giới thiệu, trình diễn.
Các sản phẩm nghề thủ công truyền thống.
Đang được gìn giữ, phát huy giá trị trong đương đại.
Là nơi hội tụ những tinh hoa di sản văn hóa của Hà Nội.
Các làng nghề thủ công truyền thống.
Với sự tham gia của các nghệ nhân trình diễn quy trình thực hành.
Nhiều sản phẩm nghề thủ công truyền thống có thiết kế sáng tạo.
Đang được gìn giữ, phát huy giá trị trong đời sống đương đại.
Như nghề đúc đồng ngũ xã.
Dệt lụa Vạn Phúc, dệt tơ tằm, tơ sen Phùng Xá.
Đây là cơ hội để công chúng thưởng lãm các sản phẩm thủ công truyền thống.
Những giá trị lịch sử làng nghề.
Thêm yêu về văn hóa truyền thống của cha ông. Thể hiện rõ cái nghề truyền thống của Việt Nam của mình. Tất cả những cái đó được thể hiện, được trưng bày và triển lãm ở trong.
Cái lễ hội này là người Việt Nam mình cảm thấy là rất là vui, rất là vinh dự. Đó là một cái lễ hội rất là tuyệt vời và trong cái khung cảnh này thì chúng tôi cho rằng là đây là một cái tư duy văn hóa mới.
Văn hóa đương đại gắn với cái truyền thống.
Năm nay chúng tôi mang đến những cái dòng tranh.
Và các sản phẩm như túi, áo phông, áo dài đến từ lụa Vạn Phúc.
Với một cái mong muốn là quảng bá cái sản phẩm này.
Đến khách hàng để khách hàng hiểu hơn về văn hóa.
Lễ hội này nó sẽ giúp cho du khách hiểu hơn về cái văn hóa Việt Nam.
Hiểu hơn về những sản phẩm làng nghề.
Trân trọng nó để bảo tồn.
Qua đó, du khách hiểu hơn những nỗ lực của thành phố và người dân.
Trong việc bảo tồn, phục hồi các giá trị văn hóa truyền thống.
Đặc biệt, không gian này còn có khu vực giới thiệu hoạt động.
Của Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Áo dài Ngũ Thân truyền thống Đình Làng Việt.
Khu vực giới thiệu không gian giao lưu, trải nghiệm văn hóa về làng.
Mong muốn là người đến đây tham dự trải nghiệm chiếc áo dài ngũ thân.
Để thấy rằng là cái trang phục này nó vẫn cứ phù hợp với trong cuộc sống hiện nay.
Nó không hề cổ xưa tí nào.
Đây là một cái sự kiện rất ý nghĩa bởi vì là người ta luôn luôn nhắc lại.
Những cái vấn đề về làm sao mà tạo ra những sản phẩm dân gian nó đi vào đời sống.
Và đây là một cái mà khiến cho các làng nghề, các nghệ nhân có những cái thay đổi.
Để cho phù hợp hơn chứ không đóng cứng lại trong cái truyền thống.
Di sản văn hóa phi vật thể là sản phẩm tinh thần gắn với cộng đồng và cá nhân.
Vật thể và không gian văn hóa liên quan thể hiện bản sắc của cộng đồng.
Không ngừng được lưu truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác, tạo nên những giá trị đặc sắc.
Hát trống quân là loại hình dân ca thi tài đối đáp thông qua những câu hát giao duyên.
Có nội dung trao đổi về kinh nghiệm sống giữa nam nữ thanh niên.
Phổ biến ở đồng bằng sông Hồng và Trung du miền núi phía Bắc Việt Nam.
Mang đến cái tiếng hát, cái điệu hát trống quân để nhắc lại cho tất cả mọi người trong nước.
Cũng như là trên toàn thế giới được biết đến tất cả các cái điệu hát.
Những các cái sinh hoạt văn hóa cổ từ xưa đến nay.
Và cũng để nhắc lại cho các cái lớp trẻ thời bây giờ để họ hiểu được.
Cái sinh hoạt của cuộc sống sinh hoạt của cái tuổi thanh xuân thời xa xưa.
Là sản phẩm của người lao động nên tính chất âm nhạc, lời ca hết sức mộc mạc, chân thành.
Song nó cũng chứa đựng những nội dung tư tưởng sâu sắc.
Lời ca trong hát sẩm không chỉ phong phú về thể loại như ca dao, tục ngữ, thơ của các tác giả nổi tiếng.
Mà còn rất đa dạng về mặt nội dung.
Những ca từ của Sẩm hàm chứa những triết lý.
Những lời răn dạy đạo lý ở đời. Sẩm là bộ môn nghệ thuật dân gian của Việt Nam, nói tiếng Việt rõ ràng và đồng thời là gì? Tâm tư tình cảm của họ đến những cái người.
Tầng thấp nhất và có lẽ là cũng tầng cao nhất. Tuy nhiên hiện nay, do sự phát triển của đời sống xã hội.
Không còn nhiều người mặn mà với nghệ thuật hát sẩm.
Các nghệ nhân sẩm tài danh bước dần vào tuổi xế chiều.
Rồi lần lượt ra đi, vĩnh viễn đem theo những giá trị nghệ thuật đặc sắc mà họ đã từng lưu giữ và thực hành.
Đời sống xã hội của nghệ sĩ Sẩm không còn như trước.
Nghệ thuật hát sẩm tưởng như đã bị lãng quên và thất truyền.
Hãy sẽ làm nhiều hơn để cho mọi tầng lớp, để cho thế giới biết rằng gì?
Cái âm nhạc của mình nó quá rộng, nó quá sâu sắc.
Tình cảm của người Việt là vậy.
Đi ra nước ngoài, tôi nói thật một câu.
Nếu ai giỏi về tiếng Anh mà gì phiên ra.
Những cái bài sẩm của tôi mà hát bằng tiếng Anh.
Tôi sẵn sàng tôi sẽ học tiếng Anh lại và tôi hát bằng tiếng Anh cho người nước ngoài nghe.
Cái bộ môn nghệ thuật hát sẩm là có từ rất lâu rồi.
Nhưng mà tuy nhiên thì là nó vẫn như một dòng chảy âm thầm ở trong nhân dân.
Muốn là bằng một cái sức rất là nhỏ nhoi của mình.
Để góp phần để mà giữ gìn và lan tỏa cái nghệ thuật quý này của cha ông.
Hà Nội là nơi lưu giữ trong mình rất nhiều di sản văn hóa vật thể.
Phi vật thể và di sản tư liệu quý giá.
Mang nét đặc trưng riêng của văn hóa Tràng An, văn hóa xứ Đoài.
Đây chính là nguồn lực nội sinh giàu năng lượng.
Ngày càng hội tụ lan tỏa, góp phần xây dựng thủ đô anh hùng.
Thành phố vì hòa bình, thành phố sáng tạo.
Việc phát huy các di sản văn hóa dân gian trong đời sống đương đại.
Không chỉ là bảo tồn cho đúng các giá trị nguyên bản.
Mà còn phải phát triển thêm các giá trị tốt đẹp.
Để văn hóa ấy vừa mang lại giá trị tinh thần cho người dân.
Mà còn góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Là cơ hội khởi nghiệp sáng tạo cho giới trẻ.
Và là nền tảng cho Việt Nam khi hội nhập thế giới. Tay nắm tay giữa ngã ba biên giới, nắng nghiêng nghiêng đón gió ba miền, núi vờn mây vươn về với biển, sông nối dòng ấm áp. Phù sa. Bộ đội biên phòng là những chiến sĩ không chỉ ngày đêm bảo vệ sự bình yên của biên cương Tổ quốc mà còn viết những lời ca làm rung động trái tim.